Uống rượu với hai người khác tại nhà. Do say rượu không làm chủ được mình, Niu đã dùng dao đâm một nhát vào mạn sườn phải của em trai. Nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không thiệt mạng, tỷ lệ thương tích 54%.
Chỉ sau vài giờ điều tra truy xét, Công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa đã xác định và bắt giữ được hai nghi can.
Gây ra vụ cướp giật tài sản tại xã Vạn Hưng.
Hai đối tượng tên Nguyễn Nhật Trường và Phạm Văn Bình cùng chú huyện Vạn Ninh.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận vào chiều ngày 18 tháng 4.
Tại đoạn đường quốc lộ 1 địa phận xã Vạn Hưng, cả hai đi xe máy áp sát và cướp giật.
Một túi sách để trong giỏ xe của một nữ sinh.
Bên trong có điện thoại iPhone, máy tính và 240.000 đồng.
Cơ quan công an đã thu hồi được toàn bộ tài sản của hai đối tượng.
Bất ngờ ập vào căn nhà ở ấp 3 xã Phước Khánh, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt quả tang 6 đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức ăn tiền.
Các đối tượng bị bắt giữ đều trú tại huyện Nhơn Trạch.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ gần 50 triệu đồng tiền mặt.
Trong người các đối tượng và trên chiếu bạc.
20 bộ bài tay, 52 lá. Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra và làm rõ sự việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố bổ sung.
Đối với Phùng Xuân Phong và khởi tố Võ Thị Thu Hà.
Về tội trốn thuế và tội mua bán trái phép hóa đơn.
Theo điều tra, Phùng Xuân Phong là giám đốc.
Kiêm người đại diện pháp luật của công ty Thiên Triều.
Đã chỉ đạo Võ Thị Thu Hà là kế toán trưởng.
Tìm đầu mối mua các hóa đơn của các công ty khác.
Sau đó kê khai và hợp thức hóa hàng hóa.
Mua vào để trốn thuế số tiền hơn 1,3 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Cũng đã khởi tố thêm 6 bị can khác.
Cùng về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Giang.
Vừa phát hiện một xe ô tô chở lượng lớn gỗ nghiến.
Không có giấy tờ.
Kiểm tra xe ô tô đang lưu thông theo hướng Hà Giang Tuyên Quang.
Tổ công tác kiểm đếm sơ bộ trên xe.
Có 348 khúc gỗ nghiến đường kính từ 30 đến 50 cm.
Là Nguyễn Tiến Võ.
Tại thời điểm kiểm tra đã không có giấy phép lái xe.
Không xuất trình được giấy tờ số gỗ.
Tổ công tác đã bàn giao người và tăng vật.
Cho công an huyện Bắc Quang.
Tiếp tục điều tra.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.